Đã từ cách đây hơn 50 năm, được mệnh danh là hang nhà báo, có một địa điểm đã gắn liền với những kỷ niệm trong thời kỳ chiến tranh chống Mỹ cứu nước của báo Nhân dân.
Trong thời kỳ đó, để đề phòng nhà in của báo Nhân dân đặt tại Tràng Tiền, Hà Nội có thể bị ném bom bất cứ lúc nào.
Hang Nhà báo là địa điểm đặt nhà in dự phòng của báo Nhân dân.
Và từ nơi đây, tiếng nói của Đảng, tiếng nói của nhân dân cùng những chiến thắng vẻ vang của quân và dân ta đã được truyền đi liên tục đến tay bạn đọc sớm nhất.
Cách đây hơn 50 năm trong cuộc chiến tranh tại Việt Nam, đế quốc Mỹ đã đưa máy bay ném bom phá hoại miền Bắc, trong đó có hai thành phố lớn là Hà Nội và Hải Phòng.
Nhà in của báo Nhân dân tại Tràng Tiền là một trong những mục tiêu dự kiến bị đánh phá.
Để tờ báo của Đảng không bị ngừng xuất bản.
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo báo Nhân dân đã chọn xã Lâm Sơn, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình là cơ sở đặt nhà in báo Nhân dân dự phòng.
Nhân kỷ niệm 93 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam 21 tháng 6 năm 1925, 21 tháng 6 2019.
Chúng tôi, những người làm báo Nhân dân, đã đến địa điểm hang nhà báo và cùng hai nhân vật là ông Nguyễn Văn Đậu và ông Nguyễn Quang Trinh.
Ôn lại những năm tháng chiến tranh gian khổ cùng gắn bó với nhà in báo Nhân dân.
Trước tiên chúng tôi vào đây cơ quan tuyển dụng vào được bảo vệ, làm bảo vệ cho hai khu, khu tòa soạn ở ngoài Rồng Cấn kia.
Còn ở đây là khu nhà in gọi là I2.
Vị trí thứ nhất là đằng kia bên phải ấy, thì đặt cái nhà điện, còn ở khu chính hang là đặt hai cái máy in.
Còn bên cạnh đây thì là cái.
Nhà đúc khuôn.
Thế lúc bấy giờ là.
Làm ở đây thì được hơn năm.
Cảm thấy nó bâng khuâng, nó nhớ nhớ.
Thời kỳ gian khổ nhưng mà cũng có cái vui.
Hiện khu sơ tán của nhà in báo Nhân dân xưa đã nằm trong khuôn viên của sân gôn Phượng Hoàng.
Nhưng những kỷ niệm, những dòng chữ chống Mỹ cứu nước được khắc lên đá vẫn còn in dấu tại nơi đây.
Niềm vinh dự tự hào là những người đã từng gắn bó với nhà in báo Nhân dân.
Trong những năm tháng chiến tranh.
Vẫn luôn còn mãi khắc sâu trong tâm trí họ.